cắt cổ gắn với các hoạt động của các băng nhóm tội phạm và vi phạm pháp luật. Những kẻ cho vay thường lợi dụng mạng viễn thông, Internet, núp bóng các doanh nghiệp có chức năng cho vay tài chính, dịch vụ đòi nợ, kinh doanh cầm đồ, tạo vỏ bọc đối phó với cơ quan chức năng để hoạt động.
Các nhóm cho vay hiện nay thường nuôi những đội quân xăm trổ, in tờ rơi cho vay trả góp và lập sẵn các hợp đồng mua bán hàng để né tránh các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Ngoài hành vi cho vay nặng lãi thì hoạt động tín dụng đen còn thể hiện dưới hình thức tổ chức chơi huê, hụi hay huy động vốn với lãi suất cao.
Đối tượng thường lấy tiền của người đến sau để trả lãi cao cho người đến trước. Sau đó, đối tượng tuyên bố phá sản để trốn tránh pháp luật và người cho vay.
Hệ lụy của tín dụng đen kéo theo nhiều loại tội phạm về trật tự xã hội như giết người, cưỡng đoạt tài sản, cố ý gây thương tích, bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản hay gây rối trật tự công cộng. Xin được hỏi ông Nguyễn Đình Thắng.

sau đó đối tượng tuyên bố phá sản để trật tự xã hội như giết người hụi hay huy động vốn với lãi suất cao cho người đến trước sau đó đối tượng tuyên bố phá sản để trật tự xã hội như giết người hụi hay huy động vốn với lãi suất cao cho người đến trước
Cái doanh nghiệp đang làm ăn rất lớn, chỉ một phút gọi là khó khăn khi mà ngân hàng đánh vào cái ngân hàng đáo hạn hoặc là bị đánh vào tín dụng gọi là nợ nợ xấu.
Lập tức vơi cái bàn tay ra khỏi cái ngân hàng và bắt tay với xã hội đen.
Vay theo kiểu tín dụng đen chốc lát không gian rồi.
Vì nó tính toán và nó thứ nhất là lãi suất nó cao.
Thứ hai, nó trong cái vòng xoáy đó không thể nào ra được.
Với những cái thứ mắc mớ và khống chế lẫn nhau.
Và doanh nghiệp chỉ cần một bất cẩn thôi.
Tưởng là vô hại nhưng hóa ra mất cả công ty.
Và cho một số công ty mà tôi biết được cho đến bây giờ.
Vẫn trong cái vòng luẩn quẩn với tín dụng đen.
Tôi tiếp tay với nhà báo Đạt một chút là.
Một trong những các cái tín dụng đen ở đây ngoài người dân ra.
Thì vì doanh nghiệp ấy thì nạn khổ sở nhất và đau đầu nhất của doanh nghiệp.
Tức là đi vay nhưng mà đến thời gian phải trả nợ.
Không trả nợ được và phải cần đáo hạn.
Về đáo hạn đấy thì tín dụng đen luôn luôn đưa ra một cái là.
Chỉ cần là 3 ngày, 5 ngày là tôi sẽ cho anh ra một khoản tiền.
Và tôi đảo nợ cho anh.
Để cho anh không bị là trở thành nợ xấu của ngân hàng.
Và lúc đó thì sẽ được vay lại.
Nhưng mà vô tình nhiều khi ấy.
Do những cái thủ tục chặt chẽ của ngân hàng chính thống.
Để cho vay thì phải an toàn.
Thì nó kéo dài ra như vậy.
Và không đảo được nợ chẳng hạn.
Thì cũng đã vướng một cái bẫy.
Tức là có nhiều khi là 1% một ngày.
Vì mọi người cứ tưởng rằng là thôi thì mình xoay được nợ.
Thì mất 3 ngày có 3%.
Nhưng mà biết đâu khi mà 1% một ngày.
Nhưng mà họ lại kéo dài cho đến 2 tuần.
Thế là đã mất đến 15% trên cái mà đáo nợ của mình rồi.
Thì vô tình là cũng đã bị.
Mắc vào cái bẫy ngay của tín dụng đen.
Cho những doanh nghiệp cần phải đáo nợ.
Vâng.
Như vậy là ở đây là nguyên nhân là do sự thiếu hiểu biết.
Không lường hết được.
Những cái cạm bẫy mà những cái kẻ chủ mưu tín dụng đen nó gây.
Nó tạo ra.
Và cũng phải nói thêm rằng trong số những người đi vay tín dụng đen.
Đôi khi lại phục vụ cho nhu cầu.
Không lành mạnh.
Ở đây ta nói thẳng ra là có thể có đối tượng là.
Nghiện hút, chích hút.
Cần dăm 7 triệu, 10 triệu, 15, 20 triệu.
Và điều đó nó cũng tạo cơ sở.
Tín dụng đen có đất sống.
Thưa quý vị và các bạn.
Tín dụng đen gây nhiều hệ lụy cho xã hội.
Vi phạm nhiều chuẩn mực văn hóa.
Thậm chí vi phạm pháp luật.
Thế nhưng nó vẫn tồn tại.
Thậm chí ngày càng bành trướng trong đời sống.
Điều đó đang đòi hỏi chúng ta.
Phải có cách nhìn thực chất hơn về vấn nạn này.
Tín dụng đen là một vấn đề bức xúc.
Trong xã hội.
Bởi nó không chỉ là hình thức cho vay nặng lãi.
Mà còn là mầm mống tạo ra rất nhiều loại tội phạm.
Như lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cướp của, giết người.
Cố ý gây thương tích.
Làm hủy hoại nền tảng văn hóa và đạo đức xã hội.
Theo số liệu chưa đầy đủ của Bộ Công an.
Bốn năm gần đây.
Toàn quốc có đến hơn 7.600 vụ án liên quan đến tín dụng đen.
Với 56 vụ giết người.
Vụ cố ý gây thương tích.

Tín dụng đen thường gắn với hành vi của xã hội đen.
Khi thu nợ, xiết nợ.
Các đối tượng này dùng mọi thủ đoạn để đòi nợ.
Từ việc đe dọa tính mạng của con nợ.
Gây sức ép với gia đình người thân của con nợ.
Đến việc đổ chất bẩn, chất thải.
Đem quan tài, vòng hoa, dán cáo phó.
Để gây sức ép, khủng bố tinh thần người vay nợ.
Thông thường các đối tượng đi vay tín dụng đen.
Là những người có khả năng trả nợ rất thấp.
Khi chịu sức ép đòi nợ lớn từ lực lượng xã hội đen.
Người vay có thể thực hiện những hành vi vi phạm pháp luật.
Như lừa đảo, bán tài sản của người thân.
Ăn cắp, ăn trộm, cướp giật.
Thậm chí giết người để lấy tiền trả nợ.
Tôi đánh giá rằng là cái số liệu mà thật ở bên ngoài.
Nó cao hơn nhiều.
So với cái số liệu mà báo chí chúng ta đã nắm được.
Bởi vì có rất nhiều những người bị hại.
Vì một lý do nào đó người ta cũng không nói ra.
Vì thứ nhất là người ta bị đe dọa về tính mạng.
Thứ hai nữa là những người người ta cảm thấy là.
Người ta thiếu hiểu biết.
Thì ta cũng không muốn trình bày với báo chí.
Vậy thì cái số liệu đó chúng ta thấy rằng.
Nêu ra như vậy ở ngoài chắc chắn cao hơn.
Và chúng ta đã thấy là.
Cái hệ lụy như vậy.
Và cuối cùng là ví dụ như Hà Tĩnh.
Có những gia đình quyên sinh cả bốn người.
Là vì là không chịu được được cái sức ép của tín dụng đen. Vì phải.
Có những người là từ đang cuộc sống bình thường.
Sơ ý một cái là chuyển thành trở thành nghèo.
Và đã trở thành là.
Là con nợ cả đời.
Vậy thì đã biến những cái con người bình thường.
Trở thành những con người bất hạnh.
Những con người đã bất hạnh để còn bất hạnh hơn.
Có thể dẫn đến quyên sinh.
Thì cái điều đó trở thành cái nhức nhối của xã hội.
Mà tôi nghĩ rằng là tất cả những người.
Có quan tâm, có lương tâm.
Thì đang đều là mong muốn rằng.
Cái tín dụng đen đó.
Phải được hạn chế và thậm chí là.
Phải bị xóa bỏ.
nhưng mà nhìn sâu
nhưng mà nhìn sâu
nhưng mà nhìn sâu vào những ngôi làng
Nhìn sâu vào từng gia đình.
Mới thấy rằng nó còn băng hoại.
Nhưng nhiều giá trị không chỉ vì tiền đâu.
Mà tôi nghĩ đây là vấn đề.
Nếu mà tiếp tục để cái câu chuyện.
Là tín dụng đen nó còn phát triển.
Thì những giá trị khác.
Không chỉ là pháp luật.
Chính sách về tiền tệ.
Mà câu chuyện của văn hóa đạo đức.
Nó còn nhức nhối, rất là đáng báo động.
Vâng, cực kỳ nhức nhối.
Ta cứ tưởng tượng một người lao động lương thiện.
Đang sống một cuộc sống bình yên.
Một lúc nào đó không may dính vào tín dụng đen.
Trở thành con nợ.
Và thậm chí trở thành nô lệ.
Bị bóc lột suốt đời.
Cho những kẻ ăn trên ngồi chốc.
Cho những kẻ lừa đảo.
Vì vậy có thể nói là ngoài cái.
Bây giờ đôi lúc cũng có khi đôi lúc tôi nghĩ là.
Không thể trách cứ người nạn nhân tín dụng đen.
Bởi họ thiếu hiểu biết.
Mà khi đã thiếu hiểu biết thì họ hành động theo cái hiểu biết của họ.
Và dẫn tới cái việc trở thành nạn nhân.
Cho nên rất cần cái vai trò.
Của những cái cơ quan ban ngành chức năng.
Và trong đó có vấn đề truyền thông.
Tôi thì lại góp ý thêm một.
Có thêm một ý nữa.
Tức là ngoài cái chuyện là đẩy con người ta như vậy.
Thì những các cái tác động khác.
Ví dụ như đối với hạnh phúc gia đình.
Đối với quan hệ xã hội.
Và nhiều lúc ấy là nó lại một cái tác dụng.
Tức là có thể là một cái đẩy con người ta.
Là cái người con nợ.
Trở thành cái người đang bị hại.
Lại đi trở thành một con người phạm tội.
Để mà bù đắp vào cái.
Mà mình đã bị thiệt hại nữa.
Tức là như vậy chúng ta vô cùng.
Chúng ta là tạo ra rất nhiều những các cái.
Đẩy con người ta vào những cái con đường.
Hoặc phạm tội.
Mà người ta lại không muốn.
Thì tôi đã tiếp xúc với lại những biết được những trường hợp.
Tức là vì là bị vay nặng lãi.
Không trả được, cuối cùng phải đi ăn cắp.
Ăn trộm để mà trả lại cho mafia.
Để không có thì là bị là.
Ăn cướp, vâng, lại có khi lại cũng lại trở thành lại.
Phải tham gia vào đường dây đó.
Để mà phục vụ cho họ.
Để lấy cái tiền mà được.
Bọn tín dụng đen nó đưa lại cho mình.
Để bù đắp, cũng giống như là cái người đi hút ma túy vậy.
Nhiều khi phải tham gia vào đường dây.
Buôn ma túy để có ma túy để hút.
Vậy thì khi mà chúng ta ngăn chặn như vậy.
Thì nó phải ngăn chặn được thêm nhiều những hệ lụy khác.
Của xã hội.
Đúng là những hậu quả tín dụng đen nó cũng như cái hiệu ứng domino vậy.
Tức là nó không chỉ nạn nhân trực tiếp.
Mà cũng mở ra những nạn khác.
Và đôi khi tôi vẫn nhớ là có cái thời kỳ.
Mà có cái thứ kinh doanh.
Mà cuối cùng là khi anh đã trở thành.
Cái nạn nhân trong đường dây này.
Biết mình đã bị lừa rồi nhưng vẫn tiếp tục lừa những người khác.
Để bù lại.
Mong rằng bù lại cái khoản mà mình đã bị mất.
Và cuối cùng là.
Và cái điều đáng buồn nhất.
Là quay trở lại lừa những người thân quen.
Họ hàng anh em.
Ngay trong gia đình nhà mình.
Bạn bè của mình, kêu gọi lôi kéo mọi người tham gia.
Thế thì như vậy nó hủy hoại cái.
Nó làm băng hoại những giá trị đạo đức.
Những cái giá trị văn hóa truyền thống của đất nước.
Của dân tộc mình.
Khi mà tìm đến tín dụng đen là.
Là có một là dạng cổng đường.
Khi bị tín dụng đen.
Đặc biệt xã hội đen vây giáp.
Tấn công rồi khủng bố.
Trong những cái điểm.
Mà phải nói rằng là.
Về xã hội đen thì đương nhiên họ rất có kỹ năng.
Về khủng bố.
Và những người bình thường thì sẽ lâm vào.
Tiếp tục gọi là cùng đường nữa.
Hai lần cùng đường.
Mà tôi nói là khi đã đói khát.
Khi là cùng đường.
Thì không có chuyện đạo đức.
Không có chuyện văn hóa không.
Như anh Dũng vừa nói và tôi rất là tâm đắc.
Mà cái này không phải là vấn đề lý thuyết.
Đại dịch tín dụng đen nó hủy hoại.
Băng hoại những giá trị đạo đức.
Băng hoại những cái giá trị truyền thống.
Đối với trong xã hội, trong gia đình.
Anh em họ hàng.
Thậm chí những cái điều thiêng liêng nhất.
Như là con cái với bố mẹ, tình cảm vợ chồng.
Cũng bị tín dụng đen nó tràn qua hủy hoại.
Có lẽ chúng ta cũng phải tuyên truyền nhiều hơn.
Phải trao đổi nhiều hơn.
Những câu chuyện về tín dụng đen.
Ở góc độ văn hóa, ở góc độ truyền thông.
Truyền thông và nâng cao cái chất lượng cán bộ cơ sở.
Vì cái sự bất lực của một số cái chính quyền địa phương.
Mới là cũng là cái điều kiện trực tiếp.
Để cho tín dụng đen nó hoành hành.
Ở vùng quê đó.
Nếu như chính quyền địa phương.
Và trong đó đặc biệt lực lượng công an.
Mạnh mẽ lên.
Thì chắc chắn rằng tín dụng đen cũng sẽ không phải cũng dễ hoành hành.
Như hiện nay.
Tôi nói thật là một cái cơ sở.
Một cái chính quyền cấp xã, cấp phường gần dân nhất.
Thì họ có lẽ là không.
Không, nếu mà họ quan tâm.
Thì không có số phận con người nào.
Không có câu chuyện nào họ bỏ qua được đâu. Vâng.
Về phía tôi ấy, thì nếu chúng ta nói về.
Giác độ truyền thông trước.
Thì ở đây thì tôi nghĩ rằng là có hai cái.
Giác độ về truyền thông.
Đầu tiên đó là truyền thông rộng rãi.
Qua hệ thống.
Của báo chí và truyền hình.
Và truyền thông nữa là truyền thông trực tiếp.
Tức là phải có những các cái là.
Tuyên truyền trực tiếp đến cho từng người dân.
Mà thông qua các cái hệ thống.
Các cái chính quyền cơ sở trở lên.
Và thông qua cái hệ thống mạng xã hội.
Để cho mỗi người dân một người ta đều hiểu được.
Thì có hai cách truyền thông như vậy.
Nếu chúng ta làm đồng thời.
Và cùng với lại những hệ thống chính sách nhà nước.
Cùng với nhiều giải pháp nữa.
Mà dần dần chúng ta cũng phải truyền tải đến người dân.
Để cho người ta biết được.
Kể cả là người dân biết.
Kể các tổ chức xã hội, chính quyền biết.
Và kể cả những hệ thống tài chính.
Chính thức đều biết.
Mà tất cả chúng ta phải cùng vào cuộc.
Theo cái chỉ đạo và cái chủ trương lớn của nhà nước.
Thì chúng ta mới có thể dần dần.
Chúng ta hạn chế và chúng ta xóa bỏ được tín dụng đen.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong chương trình tuần này.
Chúng tôi đã bước đầu đề cập tới.
Thực trạng và những hậu quả.
Nhìn từ góc độ văn hóa.
Của đại dịch tín dụng đen.
Về những giải pháp ngăn chặn đại dịch này.
Chúng tôi sẽ đề cập tới.
Trong một chương trình khác.
Chương trình tuần này tạm dừng ở đây.
Xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham gia chương trình.
Xin chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong chương trình sau.